Thưa quý vị khán giả, thiết lập quan hệ ngoại giao với Việt Nam từ năm 1973, 45 năm qua, Canada luôn là đối tác của Việt Nam. Mối quan hệ giữa hai nước diễn ra trên nhiều mặt. Having established diplomatic relations with Vietnam in 1973, over the past 45 years, Canada has always been a trustworthy partner.
Of Vietnam. The fine relationship between the two countries has been reflected in various aspects. Việt Nam hiện là đối tác thương mại lớn nhất của Canada ở Đông Nam Á.
Và là thị trường ưu tiên của chương trình hành động thị trường toàn cầu của Canada.
Vietnam is currently Canada's largest trading partner in Southeast Asia and a priority market for the Canadian Global Markets Action Plan. Việt Nam và Canada đã chính thức xác lập quan hệ đối tác.
Toàn diện, đưa quan hệ của hai quốc gia bước sang một giai.

Xin mời quý vị khán giả hãy cùng gặp gỡ với đại sứ Ping Kinnikan, đại sứ đặc mệnh toàn quyền Canada tại Việt Nam trong tiểu mục Chuyện Việt Nam.
tiếp sau đó sẽ là câu chuyện của một người con đất việt đã tới sinh sống học tập và làm việc trên đất nước mặt trời mọc nhật bản từ năm lên mười sáu tuổi
Plenipotentiary of Canada to Vietnam in the Vietnam.
Tiếp sau đó sẽ là câu chuyện của một người con đất Việt đã tới sinh sống, học tập và làm việc trên đất nước mặt trời mọc Nhật Bản từ năm lên 16.
và cuối cùng như thường lệ sẽ là tiểu mục nhắn gửi quê nhà với những lời nhắn gửi của cộng đồng người việt đang sinh sống học tập và làm việc tại các nước gửi tới người thân và gia đình
Và cuối cùng như thường lệ sẽ là tiểu mục nhắn gửi quê nhà với những lời nhắn gửi của cộng đồng người Việt đang sinh sống, học tập và làm việc tại các nước gửi tới người thân và gia đình.

Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ đã tiếp Bộ trưởng Ngoại giao Augusto Santos Silva, đối thoại với doanh nghiệp.
Dự và phát biểu tại cuộc tọa đàm xúc tiến thương mại đầu tư Việt Nam Bồ Đào Nha.
Buổi đối thoại với doanh nghiệp có sự tham gia của hàng chục tập đoàn hàng đầu của Bồ Đào Nha.
Trong các lĩnh vực tài chính, hạ tầng, bán lẻ, y tế, năng lượng tái tạo.
Và tại cuộc tọa đàm xúc tiến thương mại đầu tư Việt Nam, Bồ Đào Nha.
Với sự tham gia của gần 50 doanh nghiệp lớn của cả hai nước.
Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ khuyến khích các doanh nghiệp Bồ Đào Nha đầu tư vào lĩnh vực công nghiệp chế tạo.
Công nghệ cao, phát triển hạ tầng, môi trường, nông, lâm, thủy sản và chế biến thực phẩm.
Năng lượng tái tạo, công nghệ thông tin, dược phẩm, sinh học, xây dựng, dịch vụ chất lượng cao, tài chính ngân hàng của Việt Nam.
Chính phủ Bồ Đào Nha mong muốn và tạo điều kiện cho các doanh nghiệp Việt Nam đầu tư và kinh doanh tại Bồ Đào Nha.
Đồng thời thông qua đây có thể tiếp cận thị trường châu Âu cũng như khu vực các nước nói tiếng Bồ Đào Nha tại châu Phi và Mỹ Latin.
Trong chuyến thăm và làm việc tại Campuchia, đoàn đại biểu cấp cao thành phố Hồ Chí Minh do đồng chí Nguyễn Thiện Nhân.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy, Trưởng đoàn đại biểu Quốc hội Thành phố Hồ Chí Minh dẫn đầu đã đến thăm Đại học Tổng hợp Hoàng gia Phnom Penh.
Và Bệnh viện Chợ Rẫy Phnom Penh.
Đây chính là một trong những biểu tượng của quan hệ hợp tác hữu nghị giữa Việt Nam và Campuchia nói chung.
giữa thành phố Hồ Chí Minh và thủ đô Phnom Penh nói riêng.
Đoàn đại biểu cấp cao Thành phố Hồ Chí Minh đã tới đặt vòng hoa tại đài tưởng niệm Quân tình nguyện Việt Nam ở thủ đô Phnom Penh.
Thăm và nói chuyện với tập thể cán bộ, nhân viên đại sứ quán, đại diện các doanh nghiệp và bà con Việt kiều đang sinh sống và làm việc tại Campuchia.
Theo số liệu từ Tổng cục Thống kê cho biết.
Khách quốc tế đến Việt Nam trong tháng 1 năm 2018 ước tính đạt hơn 1,43 triệu lượt người, tăng 42% so với cùng kỳ năm 2017.
So với tháng 12 năm 2017, khách quốc tế đến Việt Nam tăng 12,1%, trong đó khách đến từ châu Âu, châu Mỹ, châu Úc.
Cũng trong tháng 1 năm 2018, khách đến Việt Nam từ châu Á ước tính đạt hơn 1 triệu lượt người, tăng 53,9% so với cùng kỳ năm trước.
Trong đó, khách đến từ hầu hết các thị trường chính như Trung Quốc.
Hàn Quốc, Đài Loan, Malaysia, Thái Lan, Singapore, Campuchia đều tăng mạnh.
Tính chung năm 2017, Việt Nam đã đón gần 13 triệu lượt khách du lịch quốc tế, phục vụ 74 triệu lượt khách du lịch nội địa.
Theo Tổng cục Du lịch cho biết, từ đầu tháng 1 năm 2018, ngành du lịch Việt Nam đã tích cực tiến hành các hoạt động quảng bá.
Xúc tiến du lịch để thu hút khách, hướng tới mục tiêu đón từ 15 đến 17 triệu lượt khách quốc tế trong năm.
tổng cục du lịch cho biết từ đầu tháng một năm hai nghìn mười tám ngành du lịch đã tích cực tiến hành các hoạt động quảng bá

Trung Quốc và Bangkok, kiêm nhiệm Campuchia.

On TV channel we will.
tôi đồng ý với các bạn rằng
You that you save your time for us today. Can you
And Vietnam had deep.
để hỗ trợ tình hình của chúng ta
Since 1973, and in 2018 will be 45 years anniversary.
Of the diplomat relationship. So
You prepare any plan?

Looking forward to celebrate the 45th anniversary.
và cũng có thể truyền thông
Of diplomatic.
This year. 45 years for us, we're very proud of having been such a long time.
Bilateral partner of Vietnam.
And we're certainly looking forward.

The increasing activity between the two.

Your audience.
And yourself.
To keep an eye on our embassy.
Pages. We'll continue to plan.
Activities, promotion of Canadian.
ông ấy nói là ông ấy được
Canadian festivals as well.
As of course.
The news to the
Vietnamese.
Colleagues as well about what my.
Be taking place in Canada as
Well. So what do you
Think about our relationship.
đã gặp khi trở thành một trung tâm
To start with. And.
In 2017.
Particular, it was even more.
Advanced by the fact that we had.
Now enter into a comprehensive partnership. During Prime
Minister Trudeau's visit to Vietnam.
The APEC leaders meeting.
Da Nang.
chủ tịch trung tâm là về đặc biệt
Visit to Hanoi and Ho Chi Minh.
City, he formalized the comprehensive partnership together.
thực sự có
Phúc.
What this means is that.
In addition to the long time international.
Development, economic.
Political and people.
đã làm chúng ta tốt hơn
Expanded to include defense.

của chủ tịch trung tâm
chúng tôi là một quốc gia rất nhỏ
và chúng tôi rất hạnh phúc

With you that the Prime Minister Justin Trudeau.
Official visit to Vietnam is a
Golden opportunity.
To enhance our.
Relationship between.

Couldn't be more.
A prime minister who has.
của hơn mười chín triệu người
Convey so well.
Canadian values. It wasn't his first visit.
By the way, Prime Minister Trudeau visited.
Vietnam in the 90s when he was just a
Graduate university.
He.
Came here backpacking. And one
anh có đồng ý không
Was the fact that even.
Though he came many.
Years before, not as the Prime Minister, just as a Canadian.
Stuart.
Tourists. He said he received.
Such warm welcome.
Welcome then as well. That he was very happy to be back, and he did in fact.
Go and have.
vì vậy cộng đồng lớn nhất của chúng tôi
đã đạt được năm năm triệu
trong năm hai nghìn mười sáu
If you have few sentences.
Few words to tell the students.
Sitting here about the Canadian, what you will say? I would say then.

About diversity. It is about inclusiveness. We have a

Believe that there is really real.
Value in being welcome.
And in fact, all the
và thực phẩm hành vi
To Canada, including.

Community has really made.
Stronger.
And of course, we.
Just celebrate our 150th.
Anniversary of Confederation last year.
We are a very young country.
And we've been very lucky because we have a large land.
As and we've been very fortunate to have much natural resources. And
We have also been doing our best to protect those resources for the current.
Generation, but also for future generation.
According to Canada media, with a population of over 19 million.

khi chính phủ nền kinh tế đang thay đổi năng lượng
và vì vậy tôi đang tìm ra những hệ thống kinh tế
Opportunity in the commercial sector for us to.
các thông tin công nghệ thông tin

trong khu vực sông cho ví dụ
chúng tôi rất mong chờ rằng cae
Billion in 2016. That was a 15% increase. And even from the

hướng dẫn được di chuyển đất nước vào nền kinh tế
và cũng cho nền kinh tế boeing ở việt nam
nó là một sự giúp đỡ toàn bộ việt nam và giúp việt nam trở thành một trung tâm tuyệt vọng
chắc chắn như mọi công việc tình trạng là tình trạng

chúng tôi có một cơ hội của tổng thống trợ giúp đỡ trong công ty cộng đồng và công ty cộng đồng ở hồ chí minh
và chúng tôi sẵn sàng giúp đỡ những công ty cộng đồng đến việt nam
chúng tôi cần phải xem một vài việc để thấy có thể có những người tổ chức một người tổ chức tổ chức
For the Boeing in Vietnam. So that, I think, it's a huge contribution to the Vietnam.
và cho những công ty việt nam
những công ty cộng đồng muốn phát triển vào thị trường cộng đồng
To start up a business in Vietnam? Absolutely.
họ sẽ thấy rằng hệ thống tổ chức của chúng tôi đã mở rộng
Commissioner Service within the

thật ra thủ tướng quốc tế của tôi thủ tướng champagne
đã thông báo hôm nay rằng chúng tôi sẽ tổ chức
Local agents, a local distributor that could start up.
Relationship that could help bring Canadian products into it.
As for Vietnamese companies looking.

Very welcome. They will find that our regulatory system is.

sẽ rất tốt khi nhìn vào những công ty cộng đồng cộng đồng cộng đồng cộng đồng
That we will be setting up the Canadian Ombudsperson for Responsible.

tôi tin rằng rất nhiều việc chúng tôi đã làm

So what will you do in the future to enhance our bilateral relations?
Believe that a lot of the work we have done, such as
như một người giám đốc cộng đồng cộng đồng cộng đồng
Person on the ground.
If I may, my job is to talk about Canada.
And I find it extremely helpful when we have Canadian delegates.
Coming. So it's not just our embassy's effort, but I think collective interests from Canada, from the public sector, from the
Private sector, and I mustn't forget the education sector, because we certainly.
They love the having Vietnamese students going to.
Study in Canada, and our university.
And colleges.
Also love having Vietnamese students because they're very studious.
They contribute so much to the academic experience.

để có những người học việt nam nghĩa
Where you have to do.
Your work, but I hope that you will love this country like your second home. And also.
This show, there are many students from many universities in Vietnam. And
Maybe they will have.
Questions for you or your
về kinh nghiệm của trường hợp

Miti.
và dù việt nam là một nơi
I'm studying at Academy of.
nhưng tôi mong rằng các bạn sẽ thích
đất nước này như là nhà hai của các bạn
That what are.
The main difference between.
The Culture of Vietnam.

Oh my. First of all, xin chào.
And thank you for.
cho trường hợp của canada không
Two countries.
Well, quite clearly, we have very different.
Climates and very different.
Historical background.
tôi học trường hợp cộng đồng cộng đồng cộng đồng cộng đồng
và bây giờ tôi muốn hỏi các bạn một câu hỏi
End of the day, all the family with.
giữa cộng đồng việt nam và canada
The same thing, more better education.
For their children.
And to.
Just enjoy the environment.
And to preserve.
It for future generation.
Really understand about Vietnam.
nhưng tôi nghĩ

Difficult to living in Vietnam? I try to study and to appreciate some of the
The history behind many of your
các loại thức ăn khác
I would have much difficult.
Really living in
Hanoi, and it's not my second.
Home. It is my home. I
Have been here for
Almost 2 years, and I have
cho trẻ em
Enjoy it. The one.
Activity that I don't.
Think I'll
To do in.
cho những gia đình tiếp theo
So do you have any?
Special stories when you live in Vietnam?
Think the story that.
I have with regard.
To living in Vietnam is to.
Do with the fact.
Came here.
There will be no winter that.
There is no seasons. But
Hanoi is a city that
Seasons.
Doesn't get as extreme as.
In Canada, but I.
Really think that is one plus.
Surprise that.
I have, and I have.
Also very much enjoy the.
Story here since I arrived.
2 years ago has been.
Vietnam.
Snack that I had in Ho.
Back.
In the year 2000, when
Vietnam.
Tourist. So I was asking every.
Do you know about
This dessert and nobody.
Hanoi.
Took me a whole.
All 13.
With corn.
To try it in.
Vietnamese friend.
English as well as in French.
Requirements that you will.
Be looking into.
The English or French.